Các cấp, các ngành, đặc biệt là ngành y tế không được chủ quan coi thường, phải sống chung với dịch.
Cùng với những biện pháp tốt nhất, hiệu quả nhất và phải có văn hóa ứng xử trong lúc dịch bệnh.
Việc đề cao cảnh giác không để dịch xâm nhập vào các địa bàn dân cư là yêu cầu cấp bách hiện nay.
Và nếu có phải khoanh nhanh, xử lý nhanh với những biện pháp đồng bộ.
Không để dịch COVID-19 lây lan giống như một số ổ dịch vừa qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại cuộc họp thường trực chính phủ.
Với Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch vào chiều nay.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục quán triệt tinh thần thần tốc quyết liệt, khoanh vùng gọn dập dịch nhanh.
Để thực hiện mục tiêu kép, vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế, ổn định xã hội, bảo đảm an sinh việc làm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh cần ban hành các chế tài và xử phạt các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch.
Mặt khác, có phương án cụ thể để phát triển sản xuất kinh doanh.
Trừ trường hợp đặc biệt mới giãn cách xã hội trong phạm vi cần thiết.